Thế nhưng có một thực tế là hoạt động này cũng gây nên những tác động tiêu cực không nhỏ đến môi trường quanh khu vực khai thác, thậm chí là đến cả cuộc sống của người dân.
Đã có những điều tra đánh giá tác động môi trường được triển khai tại nhiều khu khai thác và yêu cầu đình chỉ hoạt động khai thác, gây tổn thất cho doanh nghiệp đầu tư.
Như vậy cũng khiến cho chúng ta phải đặt ra câu hỏi về vấn đề cần siết chặt hơn việc cấp phép khai thác khoáng sản, hướng đến khai thác bền vững thay vì cấp phép xong lại đình chỉ.

Là cũng đáng là tuổi ông tuổi bà rồi, đi làm nước ngoài thì cũng không đi được nữa, mà đi công ty họ không tuyển.
Cho nên là ở dưới đó thì không biết làm cái gì cả, thì bọn tôi là phải về làm ở nơi cũ để là tái sản xuất, để là kiếm sống bươn chải cuộc sống hàng ngày. Cũng biết làm cái gì cả, về thả con gà thì con bò.
Không đất canh tác, không có nước sản xuất nên gia đình anh chị Đào Hải đành phải quay lại nơi này để trồng trọt, chăn nuôi.
Dù thu nhập chỉ bằng 1/3 so với trước kia, nhưng cũng còn tạm đủ để nuôi sống được 6 người trong nhà.
Chỉ có một số ít người quay trở về nơi ở cũ như anh Đào, chị Hải.
Còn lại đa số người dân đều đã dọn về khu tái định cư để ở.
Thế nhưng đã gần 10 năm trôi qua, nhưng người dân ở khu ở mới vẫn chưa thể an cư.
Ra đi thì họ nói là hỗ trợ nhà nước nói là hỗ trợ khác chứ chẳng có gì.
Thế đến năm 2016, về đây 2013 mà năm 2016 là 55 hộ ở đấy là làm 10 nhà một cái đơn gửi trực tiếp cho bí thư tỉnh ủy, vì chủ tịch tỉnh.
Bây giờ chúng tôi cũng xin chi nhiều nữa.
Xin nhà nước một tí nước sạch thì khổ quá.
Do không có nước sạch, người dân đã phải bỏ tiền để tự khoan giếng.
Thế nhưng nước mà họ thu được chỉ là nguồn nước nhiễm phèn cùng với cát bẩn, nên những chiếc giếng chết như thế này có mặt ở khắp nơi trong làng.
Để có nước sinh hoạt, người dân đành phải dùng những can lớn cùng xe kéo để đi xin nước ở địa phương khác.
Cách đó khoảng 5 km.
Nếu sử dụng tiết kiệm thì lượng nước kéo về cũng chỉ dùng được trong khoảng 2 ngày.
Dù nhà cửa đã khang trang, nhưng những người dân nơi đây, trẻ thì rời quê hương lên các thành phố lớn.
Trung niên thì đành ngồi nhà.
Ai thuê gì làm nấy vì đất sản xuất không còn.
Về cái vùng tái định cư rồi thì cái diện tích đất ở thì theo quyết định của nhà nước.
Thì như vậy là chỉ được 300 mét vuông.
Thế làm nhà sinh hoạt rồi, làm các cái công trình phụ trợ rồi.
Thì như vậy là hiện tại bây giờ là ví dụ như là sản xuất hàng ngày với cái dân đây thì dân trước đây là rất cần cù cần mẫn về lao động.
Vì đất đai ở ngoài đó là nhiều.
Nhưng mà khi chuyển về đây rồi thì chỉ được 300 mét vuông, vỏn vẹn trong 300 mét vuông, cho nên là cái cuộc sống hàng ngày của họ thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Trong khi người dân thuộc khu tái định cư trong suốt 10 năm qua vẫn chưa thể an cư.
Thì hiện tại vấn đề có tiếp tục hay dừng hoàn toàn việc khai thác tại mỏ sắt Thạch Khê vẫn đang chưa có lời giải cuối.
Năm 2009, sau khi được Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp phép hoạt động khoáng sản, mỏ sắt Thạch Khê bắt đầu thử nghiệm khai thác lộ thiên bằng cơ giới.
Việc đi vào hoạt động này được Tập đoàn Than và Khoáng sản Việt Nam kỳ vọng sẽ đáp ứng được nhu cầu của các nhà máy luyện thép tại Việt Nam.
Vị trí khai trường đầu tiên được chọn là tại xã Thạch Đỉnh, đổ thải về phía bắc trên địa phận xã Thạch Bàn.
Do nhiều nguyên nhân khác nhau, năm 2011, hoạt động khai thác mỏ Thạch Khê bị tạm dừng.
Sau khi đã bóc đất.
Tầng phủ đạt 12,7 triệu mét khối, tạo ra một mong mỏ có kích thước rộng 0,6 x 1 km, sâu hơn 30 m.
Và một bãi thải dạng đồi với độ cao 50 mét, chiếm diện tích 125 hectare. Năm.
Năm 2017, mong mỏi trở thành một hồ nước lớn với hơn 544 triệu tấn quặng dưới đáy.
Tất cả đang nằm im chờ đợi quyết định cuối cùng.
Tháng 2 năm 2017, Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Kế hoạch Đầu tư chủ trì phối hợp với Bộ Công Thương.
Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh và các cơ quan liên quan ra soát.
Đánh giá toàn diện các mặt về hiệu quả kinh tế, công nghệ, phương án tiêu thụ sản phẩm, thị trường và các tác động về xã hội.
Để bảo đảm triển khai dự án đúng quy định, kể cả vấn đề giãn tiến độ nhà máy sản xuất phôi thép 2 triệu tấn một năm.
Các đơn vị phải báo cáo Thủ tướng trong quý 1 năm 2017. Sở dĩ mỏ sắt Thạch Khê phải tạm dừng khai thác và đợi kết luận của các bộ ngành và địa phương liên quan do rất nhiều nguyên nhân. Đơn cử như hệ thống cảng biển khó xây dựng, do đây là biển bãi ngang, hệ thống giao thông đường bộ kém, dự án nhiều rủi ro về mặt môi trường. Dự án chưa đánh giá đầy đủ hiệu quả của các hạng mục liên quan đến đầu tư.
các đơn vị phải báo cáo thủ tướng trong quý i năm hai nghìn mười bảy
Vấn đề môi trường còn chưa được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Thành phố Hà Tĩnh rồi lại giáp biển, nếu không có phương pháp khai thác tốt thì cái việc tụt nước ngầm, rồi cái việc bị nước biển dâng hoặc là tác động ảnh hưởng môi trường thì cũng có thể xảy ra. Đó là điều tất yếu, cho nên vừa qua các nhà khoa học cũng đã có ý kiến là tiếp tục nghiên cứu để chọn được cái phương án tối ưu nhất trong việc khai thác cái mỏ sắt Thạch Khê. Theo thiết kế kỹ thuật của dự án mỏ sắt Thạch Khê, khối lượng chất thải từ đại công trường mỏ sắt Thạch Khê đổ ra môi trường xung quanh là rất lớn.
Gồm đất đá thải và nước thải mỏ, chưa kể rác thải và nước thải sinh hoạt của công nhân.
Khối lượng đất đá thải là hơn 194 triệu mét khối đổ vào bãi thải Bắc và hơn 262 triệu mét khối đổ vào bãi thải Nam.
Chưa kể đến việc khi hai bãi thải lớn này đầy, chỉ còn giải pháp duy nhất là đổ thải ra biển hơn 171 triệu mét khối.
Đây sẽ là bãi đổ đất.
Đá thải mỏ ra biển lớn nhất Việt Nam.
Đồng thời tính sa mạc hóa sẽ hiện hữu khi mỗi ngày phải bơm ra khoảng 800.000 mét khối nước.
Việc này sẽ làm mạch nước ngầm tụt nghiêm trọng, gây nên sa mạc hóa trên diện rộng.
Ngoài vấn đề trên, dư luận cũng đặt ra các câu hỏi về biến đổi khí hậu, gặp siêu bão thì sẽ như thế nào?
Đến nay, tỉnh Hà Tĩnh đã kiến nghị Trung ương chưa cho khởi động lại dự án mỏ sắt Thạch Khê khi chưa giải quyết được các tồn tại.
Qua các ý kiến của chuyên.
Nhà khoa học và đa số người dân địa phương thì thấy rằng là.
Các cái dữ liệu về cái vấn đề khai thác mỏ sắt Thạch Khê, đặc biệt ở cái độ sâu dưới 300 mét là đang còn rất là hạn chế.
Do vậy chưa thể là giải quyết được các cái nguy cơ mà chúng tôi đã quan ngại.
Do vậy thì quan điểm của tỉnh hiện nay là kiến nghị Trung ương là sẽ dừng khai thác mỏ sắt Thanh Khê.
Gần đây nhất, hai Bộ Công Thương và Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã đưa ra những quan điểm.
Trái chiều về số phận của dự án này.
Trong khi Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho rằng nên dừng dự án lại vì bốn lý do.
Bao gồm năng lực nhà đầu tư, tác động môi trường, thị trường tiêu thụ quặng sắt và giao thông vận tải.
Thì Bộ Công Thương và Tập đoàn Than khoáng sản lại cho rằng nên tiếp tục dự án này.
Vì vẫn có triển vọng và số tiền đã bỏ ra cho dự án này khá lớn.
Trong khi các bộ ngành liên quan còn đang bất đồng về quan điểm.
Cũng như chưa hoàn thiện báo cáo trình chính phủ.
Thì người dân vẫn phải sống hàng ngày trong cảnh thiếu nước sinh hoạt.
Thiếu đất sản xuất, thiếu điện chiếu sáng.
Trước khi có quyết định chính thức về việc tiếp tục hay ngừng khai thác tại mỏ sắt Thạch Khê.
Chính quyền địa phương cũng như người dân cần chủ động trong việc ổn định cuộc sống.
Để chấm dứt việc sống ba thiếu trong suốt 10 năm qua.
Đây chính vấn đề đặt ra hiện nay, cần phải có cái quyết sách đúng.
Để người dân được ổn định cuộc sống và tiếp tục là phát triển kinh tế.
Của gia đình cũng như xây dựng quê hương đất nước ở cái vùng bỏ này.
Vì lâu nay tình trạng đặt ra.
Là cái quyết định chính thức để cho người dân có cái phương án tối ưu.
Thì chúng ta đang còn phải tiếp tục đề xuất để có ý kiến.
Chứ còn nếu mà để tình hình này thì rõ ràng là người dân chưa ổn định.
Chưa an cư, chưa lạc nghiệp được.
Địa phương cũng sẵn sàng chuẩn bị các phương án.
Để khi mà trung ương, nếu trong trường hợp trung ương mà vẫn cho tiếp tục khai thác.
Thì địa phương cũng chủ động trong cái việc là có cái phương án ứng phó của địa phương.
Câu chuyện tại mỏ sắt Thạch Khê chỉ là một trong rất nhiều câu chuyện giải rác.
Tại nhiều địa phương có hoạt động khai thác khoáng sản.
Việc cấp phép khai thác cần phải được xem xét kỹ lưỡng.
Đến nhiều yếu tố mang tính chất bền vững.
Thay vì chỉ nhìn vào nguồn lợi kinh tế.
Không thể phủ nhận những đóng góp kinh tế to lớn mà khai thác khoáng sản đem lại.
Nhưng đồng thời nó cũng đang khiến cho môi trường và cuộc sống của người dân.
Dần dần đi vào ngõ cụt.
Việc dừng khai thác tại mỗi khu khai thác.
Đều sẽ gây ảnh hưởng không nhỏ tới kinh tế của doanh nghiệp.
Thế nhưng không thể vì thế mà có sự vội vàng trong những quyết sách.
Bởi đánh đổi môi trường lấy kinh tế.
Thì sẽ gây ảnh hưởng lâu dài tới nhiều thế hệ mai sau của đất nước.
Thưa quý vị, chúng tôi cũng rất mong mỏi trong thời gian tới.
Các bộ ngành liên quan sẽ sớm có hướng giải quyết.
Cho tình trạng khai thác tại mỏ sắt Thạch Khê.
Và có những biện pháp cụ thể giúp cải thiện đời sống người dân tái định cư.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại bản Tìa Dình C.
Thuộc xã Tìa Dình.
Huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Đã xuất hiện vết nứt dài hàng trăm mét trên núi.
Gây dạn nứt, sụt lún nền đất, hư hỏng nhà cửa, trạm y tế xã.
Và uy hiếp cuộc sống của hàng chục hộ dân.
Trong tháng 9 vừa qua, sau những trận mưa lớn, vết nứt trên núi tiếp tục phát triển.
Tạo thành cung trượt dài hơn 1 km.
Khiến cho khu vực này càng trở nên nguy hiểm.
Hiện tại sự an toàn của dân bản đang bị đe dọa ở mức báo động.
Đây là nhà của gia đình chị Thảo Thị Pà.
Vô số những vết nứt gãy, sụt lún xuất hiện ở khắp nơi.
Mỗi vết nứt có miệng rộng từ 20 đến 30 cm, sâu gần 2 mét.
Gia đình chị sống trong hoang mang và lo lắng đã nhiều ngày qua.
Đến bây giờ thì cái nhà cứ giờ như thế này thôi.
Thì không dám ở rồi, lúc trời mưa thì nó không dám ở, nó đi ngủ ở van thôi.
Cả nhà thì
Này thì cũng ướt tản nhưng mà lúc trời mưa thì không dám ướt.
Chung cảnh ngộ, căn nhà của gia đình ông Giàng Già Lềnh.
Cũng xuất hiện những vết nứt dài hàng chục mét chạy từ sân qua nhà gây sụt lún nền.
Nhiều năm trước, ông Lành đã đổ vữa vào để chuột, rắn không chui vào làm tổ.
Nhưng nay vết nứt lại to và rộng hơn, sụt lún còn làm căn nhà bị nghiêng.
Thì vừa rồi thì mấy chỗ mưa to thì tôi phải cầm cái đèn pin để trực đêm.
Đấy, cứ ra ngoài đường ngó ai.
Rồi là xem tình hình thế nào, có thể là tiến động đến nọ tới kia thì mình hô anh em.
Giờ nhà thì nghiêng hết.
Mà mưa, chỉ cần mưa một tí là gia đình không dám ngủ ở nhà.
Khi nào có mưa thì gia đình là vào trong bản.
Bên trong là nhờ anh em ngủ nhờ trong bản thôi.
Còn ban ngày thì mình mới dám về nhà.
Còn tại trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Tìa Dình.
Nơi có gần 460 học sinh đang theo học.
Vào đầu tháng.
Chín vừa qua, nứt gãy, sụt lún đã làm nền nhà của 8 phòng học bị sụt.
Khung sắt của một số phòng học bị gãy, biến dạng, có nguy cơ sụp đổ.
Hiện tại bây giờ nhà trường đang gặp rất nhiều khó khăn.
Phải dồn các lớp lại.
Hơn nữa là phải cho các cháu học ở tạm thời ở các nhà ăn, nhà kho.
Đấy mà rất tạm bợ.
Nó ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng giáo dục, đề nghị với các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Quan tâm và sẽ chọn cái địa điểm mới để.
Chuyển giường lên cái vị trí an toàn hơn.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã Tìa Dình, nơi làm việc hàng ngày của gần 30 cán bộ viên chức.
Và hàng trăm lượt người dân đến liên hệ, giải quyết công việc.
Cũng xảy ra tình trạng rạn nứt nền sân và trụ sở có hiện tượng bị nghiêng ra phía sau.
Quá trình thực hiện mà vận động tuyên truyền bà con nhân dân là cũng hiểu và đã tự di rời.
Có nghĩa là bỏ nhà bỏ cửa để di rời để chuyển.
Ra gọi là tạm sinh sống vị trí khác. Thì chỗ trường ấy thì hiện nay là nhà xây với lại các cháu.
Học sinh cũng đều đang học tạm cái lớp này thì chủ trương là cũng đang làm tạm mấy lớp, mấy phòng.
Nhà gỗ, cái nhà xây là không thể ở được. Đến nay vẫn chưa có một kết luận chính thức.
Từ phía cơ quan chức năng về nguyên nhân vết nứt dài trên núi và sự biến động kết cấu địa chất phía.
Dưới gây nên sụt lún nền nhà của dân bản. Huyện Điện Biên Đông đã đề nghị và chờ các sở ban ngành.
Kiểm tra, thống nhất tham mưu để đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên có phương án xử lý.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương.
Trình những hoạt động sống xanh của bạn. Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững, chung tay vì.
Một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn. Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát.
Sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều năm trở lại đây, việc đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền đã khiến số lượng cá thể gấu bị nuôi nhốt giảm đi đáng kể.
Bằng những cách thức vận động sáng tạo và kiên trì, Tổ chức Động vật châu Á đã có thể tiếp nhận được nhiều cá thể gấu.
Do chủ nuôi tự nguyện giao nộp về trung tâm cứu hộ gấu Tam Đảo.
Nối tiếp 5 cá thể gấu được cứu hộ thành công từ Tiền Giang từ tháng trước.
Tuần qua, Tổ chức Động vật châu Á đã giải cứu thành công một cá thể gấu ngựa tại Lào Cai.
Chi tiết về hoạt động này sẽ được gửi đến quý vị và các bạn trong chuyên mục Sống xanh ngay sau đây.
Đầu tháng 9 năm 2018, Cục Kiểm lâm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ra công văn yêu cầu cứu hộ cá thể gấu ngựa tại Lào Cai do chủ nuôi tự nguyện bàn giao.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Tổ chức Động vật châu Á đã xúc tiến các thủ tục cần thiết với Cục Kiểm lâm.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Lào Cai cũng như gia đình chủ nuôi lên kế hoạch, thống nhất về thời gian và thủ tục.
Để quá trình cứu hộ được diễn ra thuận lợi, an toàn và đúng luật.
Cá thể gấu ngựa được chủ nuôi nuôi nhốt từ khi còn là gấu con, tính đến thời điểm hiện tại đã hơn 14 năm.
May mắn hơn những cá thể gấu nuôi nhốt khác.
Tuy sống trong điều kiện chuồng trại, nhưng cá thể gấu này không được nuôi với mục đích lấy mật và khu chuồng cũng khá rộng rãi.
Ngay khi tiếp cận được với cá thể gấu, các chuyên gia thú y của Tổ chức Động vật châu Á đã lên phương án gây mê.
Cơ lồng để có thể vận chuyển gấu ra ngoài. Nói chung là chúng tôi đánh giá là cái môi trường nuôi nhốt này tương đối là tốt. Vì sao là cái chủ nuôi gấu cũng tạo điều kiện cho con gấu, nghĩa là tạo cái không gian nuôi.
Gấp đôi như bình thường á. Và thứ hai nữa là nhìn con gấu nó rất là to béo như thế là khả năng là chủ con gấu cũng cho ăn thường xuyên hơn là các nơi khác. Thì chúng tôi đánh giá là những con gấu này á, thì nó được chăm sóc tốt hơn là con gấu khác. Cái thể gấu này theo chúng tôi ước lượng thì nó khoảng tầm khoảng 250 kg, nghĩa là tương đối nặng cho một con gấu.
Vì thế là cái quá trình mà gây mê cũng như cái quá trình mà khênh nó ra khỏi cái lồng là tương đối vất vả.
Thứ hai nữa là chúng tôi không nắm rõ được cái tình trạng sức khỏe như thế nào.
tuy nhiên khi về trung tâm tôi mới có thể kiểm tra được
Quan điểm của chúng tôi thì muốn là đưa con gấu về cái nơi mà để nó có một cái điều kiện.
Chăm sóc tốt hơn và nó có chỗ để đi lại, kiểu nó bán hoang dã thì nó điều kiện là rất là thuận lợi cho nó.
Trước khi mà quyết định đưa con gấu này về dưới đấy thì chúng tôi đã cho người anh em nó về để khảo sát dưới đấy.
Thì thấy rằng cái môi trường chăm sóc ở đấy rất là tốt.
Đấy, và cái đặc biệt là nó có một cái có khuôn viên để con gấu có thể nó đi lại được.
Nó sống một cuộc sống nó có thể nói là nó trở lại với cái tự nhiên hơn, cái tình cảm mà giữa mình với lại con gấu.
Vì mình nuôi nó từ bé mà, chăm sóc nó cũng như một thành viên trong gia đình thì nói chung là cũng rất tiếc.
Nhưng mà cũng một điều rất là mừng là gì? Con gấu đã được đưa nó về một cái nơi mà chăm sóc nó.
Có cái điều kiện chăm sóc nó tốt hơn và cái điều kiện ăn ở sinh hoạt của nó tốt hơn.
Thì đây là một điều rất là đáng mừng cho gia đình.
Cá thể gấu ngựa sau khi cứu hộ được đặt tên là Sky và là cá thể gấu thứ 199 mà Tổ chức Động vật châu Á đã cứu hộ thành công.
Thật tuyệt vời khi hôm nay chúng tôi được có mặt ở đây cùng với Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lào Cai và thực hiện cứu hộ đưa cá thể gấu này về với Trung tâm Cứu hộ gấu Tam Đảo.
Tôi rất sẵn sàng mời chủ nuôi cũng như là lực lượng kiểm lâm đến thăm gấu sống tại trung tâm sau này để hỗ trợ cho công tác tuyên truyền đến cộng đồng.
Chúng tôi rất mong mỏi những sự phối kết hợp này sẽ giúp chúng tôi thực hiện được cam kết chấm dứt hoàn toàn nạn nuôi nhốt gấu lấy mật tại Việt Nam vào năm 2000.
Sau khi cứu hộ, gấu Sky di chuyển hơn 250 km để về với trung tâm cứu hộ gấu Tam Đảo.
Ngay khi về với trung tâm, gấu sẽ được cách ly trong 45 ngày, sau đó tiến hành ghép nhóm và để gấu được hòa nhập trong khu bán tự nhiên.
Quý vị thân mến, những hình ảnh ấn tượng về cuộc giải cứu gấu ngựa Sky vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng của chương trình.
Vì môi trường bền vững tuần này.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.